Tại huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, đồng chí Phùng Quốc Hiển.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội và đoàn công tác của Trung ương đã có buổi làm việc.
Với lãnh đạo tỉnh Kiên Giang và huyện Phú Quốc về các vấn đề liên quan đến mô hình.
Đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt Phú Quốc, còn gọi là đặc khu Phú Quốc.
Theo đó, khi thành lập đặc khu Phú Quốc sẽ có diện tích trên 57.529 ha với 29.185 hộ.
Có 9 khu hành chính được chuyển đổi từ hai thị trấn và 7 xã hiện có.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội cho rằng mô hình chính quyền đặc khu.
Cơ chế chính sách thì Phú Quốc là một trong ba đặc khu có lợi nhất vì hội đủ các điều kiện xây dựng.
Được sự đồng thuận cao nhất và quá trình hình thành tương đối rõ nét.
Tuy nhiên, Phú Quốc phải xác định quy hoạch phát triển kinh tế xã hội đến năm 2030.
Tầm nhìn 2050 và dài hơn nữa, Phú Quốc cần tập trung phát triển du lịch biển đảo.
Quy hoạch phát triển thêm trung tâm tài chính quốc tế hay dịch vụ hàng hải, trung tâm chữa bệnh cao cấp.